Chỉ một cú click chuột tại một địa chỉ duy nhất http://dichvucong.gov.vn.
Dự kiến tiết kiệm được 4.222 tỷ đồng một năm.
Công bố chính xác, kịp thời, đầy đủ thủ tục hành chính trên cơ sở dữ liệu quốc gia về thủ tục hành chính.
Tái cấu trúc quy trình nghiệp vụ, đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Người dân, doanh nghiệp có thể hài lòng với dịch vụ công trực tuyến.
Người dân ngồi ở nhà hay ngồi ở bất cứ vị trí nào cũng có thể thực hiện được 8 nhóm dịch vụ công qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Chỉ một cú click chuột tại một địa chỉ duy nhất http://dichvucong.gov.vn.
Cổng dịch vụ công quốc gia cung cấp 8 nhóm dịch vụ công cho người dân, doanh nghiệp.
Bao gồm đổi giấy phép lái xe, cấp lại thẻ bảo hiểm y tế, đăng ký khai sinh, cấp điện mới từ lưới điện trung áp và hạ áp.
Thông báo hoạt động khuyến mại, cấp giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa, nộp thuế điện tử với doanh nghiệp, đăng ký hộ kinh doanh và đăng ký thuế.
Trong quý 1 năm 2020, các bộ ngành địa phương sẽ tiếp tục tích hợp lên Cổng Dịch vụ Công Quốc gia 15 dịch vụ công.
Thuộc các lĩnh vực thuế cá nhân, hải quan, đăng ký kinh doanh, thu phạt vi phạm giao thông, giao dịch bảo đảm, y tế, lao động.
Cổng dịch vụ công quốc gia góp phần công khai, minh bạch, giảm nạn tham nhũng vặt.
Việc chuyển các thủ tục hành chính từ phương thức trực tiếp sang trực tuyến tại Cổng Dịch vụ Công Quốc gia sẽ tiết kiệm được 4.222 tỷ đồng một năm.
Con số này sẽ còn tiếp tục tăng lên khi chính phủ tích hợp thêm các dịch vụ công lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Tuy nhiên, để thực hiện dịch vụ công trực tuyến thì phải cần xác định danh tính cá nhân, tổ chức với mạng lưới rộng gần 13.000 điểm giao dịch, cung cấp đa dịch vụ, số lượng khách hàng lớn, đa dạng.
Bưu điện Việt Nam được giao tham gia định danh, xác thực miễn phí cho người dân trên toàn quốc. Thưa quý vị, sau 9 tháng nghiên cứu triển khai, Cổng Dịch vụ Công Quốc gia đã chính thức khai trương. Cổng
Tư không bị lợi dụng để sử dụng vào những cái việc khác. Dạ vâng, một lần nữa xin cảm ơn ông ạ. Thưa quý vị, sự vận hành của Cổng Dịch vụ Công Quốc gia sẽ góp phần minh bạch hóa, giảm thời gian và chi phí của người dân cũng như doanh nghiệp khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Điều này cũng thể hiện thông điệp mạnh mẽ của chính phủ về việc tiếp tục ứng dụng công nghệ thông tin, đẩy mạnh cải cách hành chính hướng tới chính phủ số, nền kinh tế số.